Tháng 7 tri ân là dịp cao điểm để Đảng, Nhà nước và toàn xã hội chăm lo cho các gia đình chính sách.
Với tất cả tinh thần và trách nhiệm của mình.
Với các cấp hội phụ nữ tỉnh Quảng Trị, từ việc nhỏ đến việc lớn.
Công tác này cũng được thực hiện bằng tất cả lòng tôn kính.
Sự biết ơn để phát huy đạo lý uống nước nhớ nguồn sâu đậm của dân tộc ta.
Giữa hẻo lánh vùng biên giới xa xôi, một căn nhà ấm áp và nghĩa tình được dựng lên cho mẹ Hồ Thị Mập.
Mẹ là bệnh binh, chồng con đều mất sớm và phải nuôi hai cháu nhỏ.
Đó là một trong số 269 nhà tình nghĩa với trị giá hơn 5 tỷ đồng.
Mà các cấp hội phụ nữ Quảng Trị vận động quyên góp hoặc trích từ quỹ hội.
Hội phí để xây dựng cho các gia đình chính sách.
Được sự quan tâm của các cấp hội phụ nữ, tôi rất vui sướng.
Có được ngôi nhà vững chãi, kín đáo hơn để ở.
Chứ bấy lâu nay khó khăn quá, chỉ ở nhà tạm bợ thôi.
Mùa mưa thì ướt, mùa đông thì lạnh.
Còn tại thôn Liêm Công Phường thuộc xã Vĩnh Thành, huyện Vĩnh Linh, hơn ai hết.
Bà mẹ Việt Nam anh hùng Lưu Thị Di chịu đựng mất mát lớn khi cả chồng và con đều hy sinh vì đất nước.
Nhưng mẹ Di không cô đơn mà luôn có các chị em phụ nữ trong thôn đến chia sẻ, chăm sóc và giúp đỡ việc nhà.
Đó là những hoạt động giàu ý nghĩa của tri hội phụ nữ thôn Liêm Công Phường.
Khi nhận đỡ đầu các gia đình chính sách ở địa phương.
Đến nay đã có tất cả 16 bà mẹ Việt Nam anh hùng ở tỉnh Quảng Trị.
Được các cấp hội phụ nữ nhận phụng dưỡng và chăm sóc như vậy.
Thì chi hội cũng xuất phát từ vấn đề tình cảm và trách nhiệm nghĩa vụ.
Thì cũng cố gắng làm hết sức mình trong khả năng có thể.
Đó là thường xuyên hỏi thăm, động viên mẹ trong đau ốm.
Và có những công việc gì mà trong gia đình cần thì chi hội sẵn sàng giúp đỡ.
tỉnh quảng trị có hai bốn trăm bốn mươi ba
Bà mẹ Việt Nam anh hùng, hơn 18.000 liệt sĩ, hơn 10.000 thương binh.
Và người hưởng chính sách như thương binh và hàng vạn gia đình có công với cách mạng.
Việc giáo dục nâng cao nhận thức cán bộ, hội viên phụ nữ về công tác đền ơn đáp nghĩa.
Được Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Quảng Trị xem là nhiệm vụ hàng đầu cần tập trung thực hiện.
Ban Thường vụ Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh sẽ chỉ đạo các cấp hội.
Tổ chức các hoạt động tuyên truyền vận động hội viên phụ nữ.
Và tổ chức tốt các hoạt động đền ơn đáp nghĩa trong hội viên phụ nữ toàn tỉnh.
Chúng tôi coi đây là một cái hoạt động thường xuyên của Hội Phụ nữ.
Không chỉ là ra trong một thời điểm, một dịp.
Mà là hoạt động thường xuyên trong thực hiện nhiệm vụ tuyên truyền vận động.
Hỗ trợ người phụ nữ phát triển toàn diện, xây dựng gia đình hạnh phúc.
Không nơi nào như tỉnh Quảng Trị, mỗi tấc đất đều in dấu những trang sử hào hùng.
Truyền thống giữ nước, đấu tranh chống giặc ngoại xâm của dân tộc Việt Nam.
Với nhân dân cả nước, sự tôn kính, lòng biết ơn sâu sắc đối với các anh hùng liệt sĩ.
Và các gia đình chính sách của phụ nữ Quảng Trị.
Mãi mãi là hành trang cho thế hệ phụ nữ ngày nay.
Và mai sau tiếp bước xây dựng và bảo vệ quê hương đất nước.